Về tội tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có. Vào khoảng 1 giờ ngày 27 tháng 11 năm 2014, tại nhà trọ số 102, đường Đỗ Năng Tế.
Phường An Lạc A, quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh, do không thực hiện được ý đồ trộm cắp tài sản của anh Trần Hữu Hoàng.
Nên Nguyễn Thị Lượm đã dùng dây vải siết cổ nạn nhân cho đến khi anh này tắt thở.
Do muốn anh Hoàng phải chết hẳn, nên Lượm tiếp tục dùng dây điện chích nguồn điện 220V vào người anh Hoàng cho đến chết.
Rồi lục túi lấy tiền và điện thoại của anh Hoàng.
Sau đó Lượm đem điện thoại đưa cho Nguyễn Thị Minh Tâm.
nguyễn thị minh tâm mang đi bán
Xét thấy hành vi giết người của bị cáo mang tính chất dã man, không thể cải tạo, nên cần phải cách ly vĩnh viễn với xã hội.
Vì vậy, hội đồng xét xử tuyên Nguyễn Thị Lượm bản án tử hình nhằm răn đe và phòng ngừa chung cho toàn xã hội.
Riêng Nguyễn Thị Minh Tâm, 2 năm tù vì tội tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.